Gần 2 tháng nay, nhiều bà con nông dân tại xã Xuân Đông, huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai điêu đứng vì bị thương lái quỵt tiền bán nông sản.
Đáng nói, tất cả những nông dân này đều có hoàn cảnh khó khăn và vay tiền ngân hàng để đầu tư trồng cải.
Đã 2 tháng kể từ ngày bán 1 hectare cây dưa cải cho chủ vựa cải Thông Hiệp tại ấp Cọ Dầu 2, xã Xuân Đông, huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai.
Ông Nguyễn Văn Vàng vẫn chưa nhận được 53 triệu đồng tiền bán cải như thỏa thuận.
Mặc dù nhiều lần liên lạc với chủ nông sản Thông Hiệp nhưng vẫn không thể liên lạc được.
Theo ông Vàng, để có được số nông sản trên, gia đình đã phải vay vốn ngân hàng để mua giống, phân bón và mất đến 3 tháng trồng trọt và chăm sóc. Làm được một cây cải lớn lên như thế này là vất vả lắm, khổ cực lắm. Đó là thực sự người nông dân của tôi thì vô cùng.

Tốt nhất là mua bán theo kiểu giao hàng, thanh toán ngay để tránh xảy ra trường hợp tương tự.